Theo quản lý di tích danh thắng Hà Nội thì sau thời gian tạm đóng để phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ sáng nay ngày 14 tháng 5, hàng loạt các di tích trên địa bàn thành phố như là Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đền Ngọc Sơn hay nhà tù Hỏa Lò sẽ đồng loạt được mở cửa đón du khách tham quan.
Theo yêu cầu của thành phố, để chuẩn bị các điều kiện an toàn cho du khách khi mở cửa trở lại.
Các điểm tham quan sẽ phải bố trí máy đo thân nhiệt và nước rửa tay diệt khuẩn phục vụ du khách.
Tất cả du khách đều được thực hiện các biện pháp phòng dịch và được yêu cầu đeo khẩu trang trước khi tham quan.